Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Nai cũng vừa thực hiện lệnh bắt khẩn cấp đối tượng là Lê Phước Thôi.
Trú tại quận Bình Tân, tp hcm để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra, Lê Phước Thôi quen biết với anh Bùi Văn Tâm.
Vào ngày 15 tháng 10 năm 2012, Thô đã điện thoại nói với Tâm tại khu vực là khu công nghiệp Amata, thành phố Biên Hòa.
Có lô hàng 48 tấn hạt nhựa ABS trị giá hơn 1,4 tỷ đồng.
Rủ Tâm cùng mua về bán để kiếm lời.
Thôi yêu cầu anh Tâm góp vốn 800 triệu đồng.
Do không đủ tiền, Tâm đã rủ thêm vợ chồng ông Sĩ là anh trai của Tâm cùng góp tiền để mua hàng.
Vào ngày 16 tháng 10 năm 2012, Thôi đi taxi đến đón Tâm tại nhà và tại đây Tâm đưa Thôi trước 200 triệu.
Đến trưa cùng ngày, Thôi tiếp tục nhận 600 triệu đồng của vợ chồng ông Sĩ để mua hàng.
Tuy nhiên sau khi cầm tiền, đối tượng đã bỏ trốn về thành phố Hồ Chí Minh.
Vào ngày 18 tháng 12, lực lượng công an đã phát hiện và bắt giữ được Lê Phước Thôi.
Ở huyện Bình Chánh, tp Hcm.
Ngay sau đó đối tượng này đã được cơ quan công an di lý về Đồng Nai để tiếp tục điều tra.